Sở Y tế thành phố Đà Nẵng vừa cấp phép xét nghiệm SARS-CoV-2 đối với Trung tâm Chẩn đoán Y khoa Kỹ thuật cao Thiện Nhân.
Đây là một trong những cơ sở y tế tư nhân được cấp phép ngay sau khi thẩm định.
Trung tâm này đã đáp ứng đủ hệ thống trang thiết bị để xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đến nay, Đà Nẵng đã có 7 cơ sở đủ điều kiện xét nghiệm COVID-19, gồm Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng.
Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Phổi, Bệnh viện 199, Bệnh viện Quân y 17, Bệnh viện Vinmec.
Và Trung tâm Chẩn đoán Y khoa Kỹ thuật cao Thiện Nhân với năng lực xét nghiệm hơn 15.000 người một ngày.
Các cơ sở này nếu phát hiện trường hợp nghi nhiễm sẽ chuyển mẫu bệnh phẩm đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng để xét nghiệm khẳng định.